Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 vào sáng ngày hôm nay,
Gần 300 cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Đà Nẵng đã lên đường tăng cường cho công an 7 quận huyện.
Trên địa bàn thành phố phục vụ công tác chống dịch.
Việc công an thành phố bổ sung tăng cường quân số cho công an 7 quận huyện sẽ tạo điều kiện hỗ trợ công an.
Các địa phương có đủ khả năng, lực lượng tham gia đảm bảo an toàn, an ninh cho các khu vực cách ly.
Phong tỏa, tăng cường tuần tra kiểm soát chặt chẽ địa bàn, hướng dẫn người dân thực hiện nghiêm các quy định.
Phòng dịch được Ủy ban nhân dân thành phố đưa ra. Bằng tinh thần quyết tâm chống dịch như chống giặc.
Gần 300 cán bộ chiến sĩ tăng cường đợt này hy vọng sẽ cùng với các cấp ủy, chính quyền địa phương.
Và nhân dân nỗ lực đẩy lùi dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.